Tại thành phố Lào Cai, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Báo Nhân dân đã tổ chức lễ ký chương trình hợp tác truyền thông giai đoạn
Tham dự lễ ký kết có đồng chí Quế Đình Nguyên, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, đồng chí Đặng Xuân Phong, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai cùng lãnh đạo các sở ban ngành.
Chương trình hợp tác truyền thông giữa báo Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai nhằm tăng cường công tác thông tin.
Tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước tới cán bộ, đảng viên và nhân dân các dân tộc tỉnh Lào Cai.
Quảng bá hình ảnh vùng đất con người Lào Cai, những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng.
Báo Nhân dân sẽ giới thiệu qua các ấn phẩm về những tiềm năng thế mạnh của tỉnh Lào Cai.
Tuyên truyền về những tấm gương người tốt, việc tốt trong thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Hỗ trợ các đơn vị thông tin tuyên truyền của Lào Cai được khai thác, trích dẫn nguồn tin trên các ấn phẩm, chương trình của báo Nhân dân.